Hôm nay ngày 13 tháng 10, kỷ niệm 12 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam, đây là dịp để các cấp, các ngành tuyên dương các doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu nhằm cổ vũ động viên, phát huy vai trò tiên phong của doanh nghiệp, doanh nhân trong phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp, doanh nhân trên cả nước đã tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua và ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt, tiên phong trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước, hội nhập và phát triển.
Hiện nay cả nước có gần 600.000 doanh nghiệp đang hoạt động, riêng 9 tháng qua có hơn 91.000 doanh nghiệp mới thành lập. Đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy chủ trương cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, phát triển doanh nghiệp của chính phủ đã từng bước đi vào cuộc sống, tạo được niềm tin trong kinh doanh.
Đây cũng là cơ sở để tiếp tục phấn đấu đến năm 2020, cả nước có trên 1 triệu doanh nghiệp với chất lượng tốt.
Trong thời gian tới, để phát triển với trình độ cao hơn, bước lên nấc thang cao hơn.
Trong chuỗi giá trị toàn cầu, các doanh nghiệp Việt Nam phải đóng vai trò nòng cốt, bắt nhịp được những chuẩn mực của khu vực và quốc tế, năng động sáng tạo, có kiến thức và dám đương đầu với hội nhập để vươn ra biển lớn.